Vâng thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ubnd tp Đà Nẵng đã quyết định tiếp tục thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trên địa bàn thành phố cho đến 8 giờ ngày 26 tháng 8.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 23 tháng 8 đến 8 giờ ngày 26 tháng 8.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tạm dừng mọi hoạt động.
Người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Trong thời gian này, thành phố cho phép những người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa.
Thuộc các đơn vị cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ.
Được giao hàng cho các hộ gia đình có nhu cầu.
Với điều kiện hàng hóa là lương thực thực phẩm hàng thiết yếu từ các đơn vị được phép hoạt động.
Các shipper phải được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Có giấy xét nghiệm âm tính với SARS cov hai định kỳ 3 ngày một lần.
Đảm bảo nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Có thẻ nhận diện tham gia giao thông do công an thành phố cấp.
Sở Y tế sẽ có kế hoạch xét nghiệm covid mười chín phù hợp với từng khu vực.
Và Sở Công Thương sẽ tiếp tục tổ chức thực hiện các phương án.
Để đảm bảo lương thực thực phẩm cho người dân.